Để nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững trong sản xuất, nhà vườn trồng thanh long ở huyện Châu Thành đang nhân rộng mô hình ứng dụng công nghệ cao gắn với tái cơ cấu nông nghiệp.
Đến nay, toàn huyện có gần 1.400 hecta thanh long ứng dụng công nghệ tiên tiến với hơn 2.200 hộ tham gia.
Phòng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn huyện Châu Thành cho biết, mục tiêu của huyện Châu Thành đến năm hai nghìn.
Toàn huyện sẽ có 2.000 hectare thanh long ứng dụng công nghệ cao gắn với tái cơ cấu nông nghiệp.
Qua 2 năm thực hiện đến nay, huyện đã xác định xong vị trí, ranh giới vùng sản xuất với 5.315 hộ trong 12 xã thị trấn tham gia.
Kết quả mang lại của việc ứng dụng các công nghệ tiên tiến, giảm được chi phí tưới nước, bón phân, công thăm đồng.
Thuận lợi trong việc quản lý dịch bệnh, tăng lợi nhuận cao hơn so với không ứng dụng các công nghệ tiên tiến.

Qua 2 năm thực hiện đề án sản xuất 2.000 hectare thanh long ứng dụng công nghệ cao gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới.
Đã góp phần tăng thu nhập của người dân nông thôn trên 50 triệu đồng một người một năm, gần sát với mức thu nhập của người dân thành thị.
Hiện tại trái thanh long trồng trên đất Châu Thành có ứng dụng công nghệ cao, được xuất khẩu tới hơn 39 quốc gia và vùng lãnh thổ.